Một trong những triệu chứng thần kinh phổ biến nhất được ghi nhận ở hậu Covid là sương mù não, giảm trí nhớ.
Cách khắc phục tình trạng này sẽ được thông tin trong bài viết của tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Hải, Giám đốc Bệnh viện Phổi Thừa Thiên Huế dưới đây.
Một nghiên cứu cho thấy có tới 60-80% bệnh nhân gặp phải các vấn đề giảm trí nhớ và suy nghĩ chậm chạp sau mắc COVID-19.
Và tình trạng này có thể kéo dài.
Khi các chức năng thiết yếu của não không hoạt động bình thường, bạn sẽ khó hiểu, khó tập trung và thậm chí khó ghi nhớ những điều đơn giản.
Sống chung với Covid có thể còn dài và còn nhiều thử thách phía trước.
Nhưng có một số điều quý vị có thể làm tại nhà để giúp phục hồi chứng sương mù não, giảm trí nhớ.
Thực hành các bài tập thở.
Thực tế cho thấy sau khi được bác sĩ tư vấn, nhiều bệnh nhân kiên trì tập thở.
Kết quả chứng sương mù não và giảm trí nhớ phục hồi một cách ngoạn mục.
Đơn giản, bạn cần thực hành sớm tập thở hàng ngày.
Ngồi thẳng lưng, một tay đặt lên bụng, tay kia đặt lên ngực.
Hít vào từ từ, sâu qua mũi và cảm nhận bụng bạn phình ra.
Rồi từ từ thở ra bằng miệng. Lặp lại 5 đến 6 lần trong ngày, mỗi lần làm trong 10 đến 15 phút.
Nghỉ ngơi và ngủ đủ giấc hậu Covid.
Một đêm ngủ không ngon sẽ không có tác động lớn.
Nhưng tình trạng thiếu ngủ tái diễn có thể khiến tình trạng sương mù não, giảm trí nhớ của bạn trở nên tồi tệ hơn.
Nghỉ ngơi đầy đủ và cố gắng ngủ đủ giấc 7 đến 8 giờ mỗi đêm là cách giúp giảm nhanh.
Hiệu quả chứng sương mù não và giảm trí nhớ.
Áp dụng một chế độ ăn uống tốt cho não.
Một chế độ ăn uống thiếu cân bằng có thể khiến não của bạn khó tập trung.
Chế độ ăn giàu đường, chất béo bão hòa hoặc nhiều calo có hại cho chức năng thần kinh.
Do làm tăng mức độ căng thẳng oxy hóa và cản trở các chức năng nhận thức.
Ngược lại, bạn nên ưu tiên thực phẩm chứa nhiều axit béo omega 3 có trong cá, đậu và các loại hạt.
Đồng thời tránh caffeine, rượu và thực phẩm chế biến sẵn.
Cung cấp đủ nước, chất lỏng cho cơ thể.
Giữ đủ nước là một trong những chìa khóa quan trọng giúp phục hồi các triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Do đó uống trung bình 8 ly nước 200 ml cho mỗi ngày.
Tăng lượng chất lỏng cho cơ thể bằng nước ép trái cây, các loại súp, canh.
Tăng cường vận động.
Đi bộ kèm hít thở sâu hàng ngày.
năm tăng cường vận động
Ngay cả những bài tập thể dục nhẹ nhàng có thể giúp ích cho quá trình hồi phục của bạn.
Nếu bạn không thể chạy thì hãy đi bộ, nhưng hãy cố gắng vận động thường xuyên.
Đi bộ 30 phút mỗi ngày, đi bộ kèm hít thở sâu đều giúp tăng cường lưu lượng máu và cung cấp oxy cho não.
Sắp xếp thứ tự các công việc và chia nhỏ các công việc trong một ngày.
Để khống chế mệt mỏi, giảm trí nhớ một cách hiệu quả.
Hãy cố gắng sắp xếp thứ tự ưu tiên cho những công việc quan trọng trong ngày.
Vào lúc bạn cảm thấy tràn đầy năng lượng nhất.
Cách chia nhỏ công việc có thể khiến bạn cảm thấy kiểm soát được.
Không cạn kiệt năng lượng, không cùi mòn trí nhớ và tư duy.
Kết nối với bạn bè và gia đình của bạn.
Dù là gặp trực tiếp qua điện thoại hay email, tăng cường liên lạc với bạn bè và gia đình.
Kết nối với những người khác có thể làm cho bạn cảm thấy phấn chấn hơn.
Giữ cho bộ não của bạn hoạt động tốt hơn.
Gặp chuyên gia sức khỏe tâm trí.
Cuối cùng, nếu bạn có bất kỳ triệu chứng tâm trạng nghiêm trọng nào.
Bạn nên gặp chuyên gia trị liệu hành vi.
Nhận thức để được tư vấn và hướng dẫn thêm.
Thưa quý vị, sương mù não là một trong những di chứng hậu COVID-19 được ghi nhận.
Là thường gặp nhất ở các cựu F.
Do đó, việc nắm được cách khắc phục tình trạng này là điều tố quan trọng.
Chúng tôi hy vọng những thông tin trên đây có thể giúp cho quý vị biết thêm.
An tâm hơn nếu không may mắc phải chứng sương mù não sau khi đã khỏi COVID-19.